Chiều 21 tháng 4 tại Tân Cảng Cái Cui thuộc Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã đón chuyến tàu biển quốc tế đầu tiên.
Đó là tàu GL Lan Siêu mang quốc tịch Panama, trọng tải hơn 6.200 tấn, xuất phát từ cảng Darwin của Úc.
Chở 1.768 con bò sống do công ty Sivina nhập khẩu về khu công nghiệp Trà Nóc, Cần Thơ.
Đây là lần đầu tiên loại hình vận chuyển động vật sống bằng tàu biển nước ngoài nhập trực tiếp về cảng biển của đồng bằng sông Cửu Long.
Trước khi cập cảng Tân Cảng Cái Cui, tàu GL Lensiu đã được cơ quan chức năng hoàn tất mọi thủ tục trước khi tàu cập cảng.
Theo đại diện Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn tại khu vực Tây Nam Bộ, sau khi mở tuyến tàu container trực tiếp đi thẳng từ Hải Phòng đến Tân Cảng Cái Cui với tần suất một chuyến một tuần.
Thì việc đón tàu GL Lensiu vào cảng cũng là chuyến tàu quốc tế đầu tiên kể từ khi tổng công ty tiếp nhận, nâng cấp và đưa cảng đi vào hoạt động ngày 24.
Tháng 10 năm 2016.
Hàng thủy sản rất là nhiều, cái khu vực này chiếm hơn 65% là cái hàng thủy sản.
Thì nếu mà đi chuyên chở xa thì trong quá trình chuyên chở, cái container lạnh nó phải được kết nối với cả máy lạnh ở trên ô tô, rồi nó chuyển xuống bãi, rồi nó chuyển lên.
Thì càng đi xa mà càng nhiều như vậy thì cái sự rủi ro của hàng hóa nó cao hơn.
Cho nên mà những cái doanh nghiệp ở gần đây thì người ta đưa hàng xuống đây thì nó thuận lợi hơn.
Việc tàu quốc tế GL Lensiu lần đầu tiên cập cảng Tân Cảng Cái Cui khẳng định năng lực của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn trong phát triển cảng biển, khai thác hàng container, hàng tổng hợp và dịch vụ logistics của thành phố Cần Thơ nói riêng và vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Sự kiện này mở ra cơ hội cho hàng hóa khu vực đồng bằng sông Cửu Long kết nối với các vùng, cảng quốc tế, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, thành phố trong vùng.